Chiều 28 tháng 2, chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư các nguồn kinh phí năm 2022.
Và xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại công an xã, thị trấn trên toàn quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng các đơn vị địa phương chỉ đạo quyết liệt.
Phân công nhiệm vụ cụ thể và phải chịu trách nhiệm, có tư duy mới, cách làm sáng tạo, khẩn trương tháo gỡ khó khăn vướng mắc ngay từ những tháng đầu năm.
Thúc đẩy giải ngân đi đôi với đảm bảo chất lượng công trình, tăng cường kỷ luật kỷ cương, phòng chống tiêu cực lãng phí.
Cùng dự hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội nghị đã tập trung thảo luận đánh giá một cách khách quan, đầy đủ kết quả việc giải ngân thành quyết toán các nguồn vốn.
Và tăng cường tiềm lực cho công an xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Đánh giá đúng nguyên nhân.
Làm rõ những vướng mắc khó khăn của các đơn vị địa phương trong quá trình tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Thống nhất giải pháp cụ thể trước mắt và lâu dài, đảm bảo tiến độ giải ngân vốn đầu tư công năm 2023.
Bộ Công an xác định tập trung đẩy mạnh tiến độ giải ngân các nguồn vốn đầu tư công năm 2023.
Và tăng cường đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, đáp ứng nhu cầu công tác, sinh hoạt của công an xã, thị trấn trên toàn quốc.
Là nhiệm vụ xuyên suốt, hết sức quan trọng.
Ngày 25 tháng 7 năm 2022.
Đảng ủy Công an Trung ương ban hành nghị quyết số 12 NQDUCA về việc tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới.
Trong đó có mục tiêu đến năm 2023 phấn đấu hoàn thành việc đầu tư xây dựng nhà ở doanh trại đối với 100% công an xã thị trấn trên toàn quốc.
Đến hết năm 2025, 100% công an xã được đầu tư xây dựng trụ sở làm việc, sinh hoạt, đáp ứng yêu cầu công tác.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm.
Yêu cầu thủ trưởng các đơn vị trực tiếp chỉ đạo nhiệm vụ giải ngân và xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại công an xã thị trấn.
Tập trung giám sát, quản lý, thực hiện bảo đảm an toàn, chất lượng và đúng tiến độ.
Khuyến khích nhà thầu đẩy nhanh tiến độ, rút ngắn thời gian thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn năm 2023.
Đối với các dự án đã có kế hoạch bố trí vốn để triển khai, đã được phê duyệt tiến độ thực hiện.
Cá thể hóa trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ trong tổ chức thực hiện và cam kết về tiến độ giải ngân.
Chú trọng nâng cao chất lượng công trình, dự án, cần xem việc bảo đảm chất lượng là ưu tiên hàng đầu.
Ngay từ khâu chuẩn bị đầu tư, thiết kế, dự toán, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm chất lượng.
Tiến độ dự án, tiêu cực, lãng phí trong quá trình triển khai dự án.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương, quyết tâm cao, quyết liệt trong nhiệm vụ công tác giải ngân.
Cần xem công tác giải ngân xây dựng công an xã thị trấn là nhiệm vụ trọng tâm của năm hai nghìn hai mươi.
Phân đấu giải ngân 100% nguồn vốn đầu tư và các nguồn kinh phí, hoàn thành 100% xây dựng nhà ở doanh trại công an xã.
Đảm bảo thực hiện thắng lợi mục tiêu theo nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới.